Mặc dù điện lưới quốc gia đã đến 100% các xã của tỉnh Lai Châu.
Tuy nhiên, tại nhiều bản ở vùng sâu của xã đặc biệt khó khăn này.
Người dân vẫn chưa thể có niềm vui từ ánh sáng điện lưới.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Tủa Xín Trải, huyện Sinh Hồ.
Nơi vẫn còn 9 trên 11 bản chưa có điện lưới quốc gia.
Sử dụng những tấm pin năng lượng mặt trời, những chiếc bình ắc quy chính là cách mà từ nhiều năm nay.
Người dân ở bản Puchufi vẫn sử dụng để thắp sáng.
Nhưng bản này lại có đến 18 trên 35 hộ nghèo.
Thì việc mua được những thiết bị trên ở bản chỉ có số ít người có.
Mong muốn lớn nhất của bà con nơi đây là có ánh sáng của điện lưới quốc gia.
bà con trong bản này rất mong ước là nhà nước tạo điều kiện làm điện cho bà con trong này
Tủa Xín Trải là một trong những xã vùng cao đặc biệt khó khăn và xa xôi nhất của huyện Sìn Hồ.
Hiện xã này có tới 9 bản vẫn chưa có điện lưới quốc gia.
Đa số các bản này, điều kiện giao thông đi lại còn gặp nhiều khó khăn.
Một số bản dân cư sống không tập trung nên việc thực hiện đưa điện lưới quốc gia đến bản thực sự rất khó khăn.
điện lưới quốc gia không có điện lưới quốc gia
điện lưới quốc gia không có điện lưới quốc gia
9 bản trên 11 bản chưa có điện lưới quốc gia.
Còn nước sinh hoạt các bản thì nó thiếu dần chậm.
Những cái mùa khô này thì nước không đảm bảo cho bà con nhân dân, chưa nói về tưới tiêu.
Rồi là trong thời gian tới thì cũng rất là mong là được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Chiếu điện cho các bản còn lại.
Hiện nay mình không có điện thì nó rất là khó khăn.
Cái thứ nhất là thắp sáng cho bà con.
Hay rồi là hiểu biết tuyên truyền các chính sách thì cũng rất là gặp nhiều khó khăn.
Vì không có điện cho nên là công tác tuyên truyền nó cũng còn gặp nhiều khó khăn đối với bà con nhân dân.
Người dân chín bản của xã Tủa Xín Trải nói riêng và nhiều bản vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Lai Châu.
Rất cần được các cấp thẩm quyền quan tâm để đưa ánh sáng điện lưới quốc gia về.
Để góp phần thay đổi diện mạo, thúc đẩy kinh tế xã hội của những bản này.